Và giấy chứng nhận kiểm định trái quy định, thu lợi bất chính số tiền gần 400 triệu đồng. Hành vi của Nguyễn Sinh Phú có dấu hiệu nhận hối lộ và giả mạo trong công tác. Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đinh Thị Cúc, quê quán Văn Lãng, Lạng Sơn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định Đinh Thị Cúc tự nhận có nhiều mối quan hệ và quen biết với những người có khả năng chạy cho con trai nạn nhân vào biên chế ngành công an.
Tin tưởng Cúc, từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, nạn nhân và người nhà đã nhiều lần đưa tiền để chạy việc cho con trai.
Với tổng số tiền là 1,35 tỷ đồng.
Sau một thời gian biết mình bị lừa, nạn nhân đã viết đơn tố cáo gửi cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Sau hơn 12 giờ vây bắt quyết liệt và căng thẳng, đến khoảng 9 giờ 30 phút ngày hôm nay 21 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với các đơn vị chức năng đã khống chế bắt gọn đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Duy Lâm.
Trú tại xã Nam Hải, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt của Công an thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ vào tối ngày 20 tháng 2, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng di chuyển từ một nhà nghỉ trên địa bàn xã Thọ Sương, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa để lẩn trốn.
Phát hiện bị vây bắt, Nguyễn Duy Lâm đã cố thủ trong phòng nghỉ. Sau hơn 12 giờ, đến 9 giờ 30 phút ngày 21 tháng 2, lực lượng công an đã khống chế.
Bắt giữ Nguyễn Duy Lâm an toàn, thu giữ trong người đối tượng một khẩu súng quân dụng, bên trong có 4 viên đạn, khám xét nơi lẩn trốn của đối tượng tại huyện Thường Xuân.
Lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng tự chế, bên trong có 6 viên đạn, 51 viên đạn các loại, một cục màu trắng nghi là heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Lấy trộm tiền của mẹ để mua ma túy sử dụng, Trần Minh Quân, trú tại xã Mỹ Hòa, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp, đã bị công an huyện Tháp 10 tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 2, nhận được tin báo của người dân bị mất trộm 100 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định đối tượng gây án là Trần Minh Quân, là con ruột của nạn nhân nên đã tiến hành mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, Quân khai nhận lợi dụng lúc mẹ sơ hở trong quản lý tài sản nên đã lén lấy trộm số tiền 100 triệu đồng để trên giường.
Sau đó đến thị trấn Mỹ An tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, vào chiều nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã kịp thời ngăn chặn một bé gái sinh năm 2012 định nhảy từ tầng 15 trung cư xuống đất.
Hai xe thang, xe cứu nạn cứu hộ và cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng được huy động đến hiện trường.
Đồng thời triển khai bơm điện hơi dưới sân trung cư.
Và cử cán bộ chiến sĩ trực tiếp đến tiếp cận vị trí và thuyết phục động viên cháu bé.
Và đến hơn 16 giờ, lực lượng chức năng đã đưa được cháu bé ra khỏi khu vực nguy hiểm, bàn giao cho gia đình.